Tại Phú Yên, nhiều năm qua hơn 30 hộ dân ven biển xóm Lăng, thôn Phú Lạc, xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa.
Liên tục bị sóng biển triều cường uy hiếp nhà cửa, xâm thực đất.
Thời gian gần đây, bờ bắc cửa biển Đà Nông tiếp tục bị sạt lở nghiêm trọng, cách bờ hơn 1 km.
Nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp đến cảng cá Phú Lạc, đồn biên phòng Hòa Hiệp Nam và khu dân cư.
Lo ngại trước mùa mưa bão tới, UBND tỉnh Phú Yên đã ban bố tình trạng khẩn cấp thực trạng này.
Và có giải pháp khắc phục tạm thời.
Từ năm 2002, tỉnh Phú Yên đã triển khai dự án chỉnh trị cửa Đà Nông với kinh phí gần 42 tỷ đồng.
Tuy nhiên do nhiều yếu tố khiến công trình phải tạm dừng.
Từ đó đến nay nhiều hạng mục như đập chắn cát, đê giảm sóng, kè bảo vệ chân đập liên tục bị sóng biển uy hiếp gây hư hỏng.
Khu dân cư xóm Lăng bị triều cường tấn công và cửa Đà Nông ngày càng bị cát bồi lấp nặng.
Tàu thuyền của ngư dân ra vào khó khăn, lúa và hoa màu trong đất liền thường xuyên bị ngập úng vào mùa mưa lũ. Hơn chục cây dừa nó kéo đi hết luôn, không còn thứ gì hết. Điện xuống ở huyện Dư Sẻ.
Xử lý thực trạng này từ tháng 4 đến tháng 8 năm 2000.
Ủy ban nhân dân huyện Đông Hòa cho phép công ty cổ phần BKG và doanh nghiệp tư nhân Bảo Châu.
Tự bỏ vốn nạo vét khơi thông cửa Đà Nông.
Giai đoạn một.
Hiện cửa Đà Nông đã được mở rộng, tàu thuyền ra vào thuận lợi.
Tuy nhiên thời gian qua, triều cường xuất hiện nhiều hơn với cường độ lớn gây xâm thực.
Uy hiếp khu dân cư và các công trình xây dựng bên trong.
Vì cửa biển Đà Nông quá rộng, trong khi nhiều đoạn kè bờ bắc đã bị hư hỏng.
Sạt lở với chiều dài hơn 300 mét, vào sâu gần 200 mét.
tàu thuyền đã bị hư hỏng sạt lở với chiều dài hơn ba trăm linh m
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã giao Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn của tỉnh khẩn trương triển khai ngay việc xác định vành đai sạt lở, cắm mốc biển báo khu vực đang có sự cố sạt lở, kè bờ bắc công trình chỉnh trị cửa Đà Nông.
Ủy ban nhân dân huyện Đông Hòa thông báo cho các đơn vị, cơ sở sản xuất và nhân dân chủ động phòng tránh, không được neo đậu tàu thuyền trên khu vực có sạt lở.
Sở Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với các sở ngành liên quan nghiên cứu phương án xử lý tạm thời để khắc phục khẩn cấp hiện tượng này. Chúng tôi cũng đã có phương án di dời nếu bị trường hợp mà tác động trực tiếp. Tuy nhiên chúng tôi đang cố gắng hết mức để tránh điều đó xảy ra bằng cách là phải xử lý.
Thời khôi phục lại cái mỏ hàng, cái nơi chắn sóng đó để cho bà yên tâm cho bà con bên trong. Tình trạng sóng biển triều cường xâm thực khu dân cư Xóm Lăng và cửa Đà Nông đã xảy ra nhiều năm qua.
Theo người dân, mặc dù kè Xóm Lăng mới được xây dựng nhưng cũng chỉ là giải pháp tình thế trước mắt.
Với tốc độ sạt lở nhanh như hiện nay, về lâu dài, nhà nước cần xây kè chắn sóng ở khu vực cửa Đà Nông mới mang tính bền vững.